Nhân chuyến công tác tại tỉnh Vĩnh Long, chiều nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng đoàn công tác của Quốc hội, Chính phủ đã có buổi làm việc với cán bộ chủ chốt tỉnh Vĩnh Long.
Về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 10.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long nêu những khó khăn và kiến nghị nhiều vấn đề.
Liên quan đến việc đầu tư nâng cấp quốc lộ 53, 54, xem xét chấp thuận hai đơn vị hành chính trực thuộc tỉnh.
Là thị xã Bình Minh và huyện Bình Tân được áp dụng các chính sách ưu đãi đầu tư.
Theo danh mục địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những thành quả.
Trong công tác xây dựng Đảng, chính trị, trong việc xây dựng nông thôn mới với chỉ tiêu vượt bậc.
Việc tinh giản biên chế thực hiện đúng quy định, riêng các kiến nghị của tỉnh Vĩnh Long.
Về quốc lộ 53, 54, Chủ tịch Quốc hội sẽ có ý kiến chính phủ xem xét nguồn vốn để có hướng giải quyết.